Đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền giao dịch lên đến hàng tỷ đồng.
Do đối tượng Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1979 ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa cầm đầu.
Vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa triệt xóa.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ thêm 8 đối tượng khác trong đường dây này.
Gồm Đặng Thị Huệ, Đinh Thị Nhung, Nguyễn Thị Mai, Nguyễn Thị Quê, Đặng Thị Đào.
Nguyễn Ngọc Thắng, Bùi Thị Loan cùng chú thành phố Thanh Hóa và Hoàng Hữu Cường ở huyện Quảng Sương.
Hoạt động của đường dây này không chỉ ở các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Mà còn vươn vòi thu gom các bảng số lô số đề ra các tỉnh ngoài.
Mọi hoạt động giao dịch ghi số lô số đề của các đối tượng thường được thực hiện qua tin nhắn điện thoại.
Zalo và chuyển tiền giao dịch qua tài khoản ngân hàng chứ không gặp mặt trực tiếp.
Đặc biệt trong quá trình khám xét tại nhà Hùng, công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ.
Một khẩu súng dạng K54, một khẩu súng xăm lếch, một khẩu súng bắn đạn ria.
Chín viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm một chủ doanh nghiệp.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Phạm Thanh, 54 tuổi.
chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cho vay lãi nặng.
Thậm chí còn sử dụng xã hội đen để thực hiện việc đòi nợ nếu con nợ không trả lãi đúng hạn.
Một trong những nạn nhân vay nặng lãi của chủ doanh nghiệp này là bà Đào Thị Mỹ Lệ.
Ngày 8 tháng 8, khi quá hẹn nhưng không trả tiền, Thanh gọi bà Lệ đến nhà riêng.
Gọi xã hội đen đánh đập, buộc viết giấy nợ với số tiền cả gốc lẫn lãi lên đến 122 tỷ đồng.
Thậm chí ép người này viết giấy bán khu biệt thự và ba lô đất lớn để trừ nợ và chiếm đoạt số tiền 50 tỷ đồng.
Khi hội đồng xét xử hỏi Đào Thị Như Lệ về các khoản nợ, Lệ xác nhận trước khi bị bắt đã nợ
Tỷ đồng, trong đó vay bị cáo Thanh với lãi suất là 5% một tháng, còn nhiều chủ nợ ngoài xã hội cho vay nóng từ 9 đến 21% một tháng.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục mở rộng giai đoạn 2, đã khởi tố, bắt tạm giam 4 chủ nợ của bà Đào Thị Như Lệ.
Thông tin về phiên tòa sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Liên quan đến vụ nổ súng tại quán cà phê ở thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa có quyết định khởi tố đối với Đậu Đức Thuận.
Sinh năm 1984, trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh, hai tội danh là giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
trước đó vào sáng ngày hai mươi tháng mười một
Do có mâu thuẫn từ trước, Thuận mang theo khẩu súng K59 đến quán cà phê tìm nạn nhân.
Vào quán thấy anh này đang ngồi cùng với bốn người khác, Thuận nổ súng bắn vào tay khiến nạn nhân gục xuống.
Sau khi gây án, Thuận bỏ chạy ra ngoài, nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Sau hơn một giờ gây án, cơ quan công an đã bắt giữ thành công đối tượng Thuận khi đang lẩn trốn.
Quá trình bắt giữ Thuận, công an thu giữ một khẩu súng K59 và hai viên đạn.
Tại cơ quan điều tra, Thuận khai bắn nạn nhân vì có mâu thuẫn liên quan đến chuyện tình ái và mâu thuẫn trong công việc.
Còn khẩu súng Thuận dùng để bắn nạn nhân thì được đối tượng mua khi đang làm ăn ở bên Lào.
Được biết hiện nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và đang được tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 đó là thông tin về an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Xuân Quan, sinh năm 1976.
Thường trú tại phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, là giám đốc công ty cổ phần bảo hiểm Viễn Đông, chi nhánh Cần Thơ về hành vi tham ô tài sản.
Ngày 23 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Xuân Quang.
Sinh năm 1976, thường trú khu vực 2, phường An Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, là giám đốc công ty cổ phần bảo hiểm Viễn Đông, chi nhánh Cần Thơ về hành vi tham ô tài sản.
Quá trình điều tra ban đầu đã chứng minh bị can Nguyễn Xuân Quang lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao là giám đốc công ty cổ phần bảo hiểm Viễn Đông.
Đã tự tạo tài khoản của công ty mở tại ngân hàng Tiên Phong Bank chi nhánh Cần Thơ, sau đó tự ghi hóa đơn giá trị gia tăng chênh lệch số tiền giữa liên 1 và liên 2.
Bằng cách liên 1 thì xuất bán bảo hiểm cho khách lẻ và đăng nộp tiền về công ty, còn liên 2 sẽ xuất hóa đơn bán bảo hiểm cho các công ty doanh nghiệp với số tiền lớn.
Và yêu cầu khách hàng chuyển tiền vào tài khoản do Quang tự mở để chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ tháng 9 năm 2018 cho đến nay, bị can Quang đã chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ 300 triệu đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ 72 quyển hóa đơn giá trị gia tăng, các hợp đồng bảo hiểm, máy tính, máy in USB và nhiều tài liệu khác có liên quan đến vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều đề nghị các công ty, doanh nghiệp, cá nhân đã từng giao dịch mua bán bảo hiểm với Nguyễn Xuân Quang.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều để tố giác, cung cấp thông tin tài liệu phục vụ quá trình điều tra vụ án.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố hai bị can là Lê Hoàng Tân, 31 tuổi và Nguyễn Văn Nhớ, 33 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu về tội chống người thi hành công vụ.
Theo kết luận điều tra vào khuya ngày 5 tháng 9, khi Nhớ và Tân cùng bạn tổ chức ăn nhậu ở phòng trọ xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Gây mất an ninh trật tự nên người dân báo công an. Nhận được tin báo, công an xã Long Thọ đã cử ba đồng chí đến giải quyết.
Khi đến nơi lực lượng công an nhắc nhở thì bị Nhớ và Tân lớn tiếng thách thức.
Không dừng lại ở đó, Nguyễn Văn Nhớ cầm lấy một con dao xông đến chém vào tay phải của Trung úy Phạm Xuân Quyết.
Lê Hoàng Tân xông đến ôm và giật lấy cây ba trắc trên tay đồng chí Cái Thiên Vĩ và dùng chân đạp trúng bụng đồng chí Vĩ.
Thế vậy lực lượng làm nhiệm vụ khống chế bắt giữ Nhớ và Tân cùng tăng vật.
Cũng tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Đình Cuông, 34 tuổi, chú xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó khoảng 14 giờ chiều ngày 4 tháng 11, Nguyễn Đình Khuôn lái xe tải ben biển số 75C 02561 chở đá.
Chạy trên đường Sóc Ba Buôn hướng từ quốc lộ 1 đi ấp 2 xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc để giao cho khách hàng.
Khi đến khúc cua thuộc tổ 19 ấp 2 xã Xuân Hòa, Phương lấn làng qua phần đường ngược lại tông trực diện vào xe máy biển số 60 V9.
Do anh Nguyễn Văn Hà, 28 tuổi, quê tỉnh Ninh Thuận cầm lái chở theo ba người khác.
Cú va chạm mạnh khiến anh Hà và hai người ngồi sau gồm Thạch Hải, 22 tuổi, Kim Lâm Trường, 21 tuổi tử vong tại chỗ.
Riêng anh Nguyễn Lâm Sang, 33 tuổi bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu, hiện đã qua cơn nguy kịch.
Thưa quý vị, tình trạng trộm cắp chó mèo vốn đã và đang xảy ra ở nhiều nơi.
Trong thời gian giãn cách xã hội thì tình trạng này có vẻ như là tạm lắng.
Thế nhưng ở thời điểm này, hiện nhiều địa phương ở Đồng Tháp nạn trộm chó bắt đầu nóng trở lại.
Và đáng nói là hành vi của các đối tượng này ngày càng manh động, có tổ chức, sẵn sàng chống trả người dân và lực lượng làm nhiệm vụ khi bị phát hiện truy bắt.
Cách đây không lâu, ông Nguyễn Văn Thanh, xã Tân Phước, huyện Lai Vung.
Tận mắt chứng kiến hai đối tượng bắn trộm chó của mình.
Công cụ được những đối tượng này sử dụng tự chế như súng chỉ điện, dây thừng, đánh bả để bắt chó.
Thời gian hoạt động thường vào ban đêm.
Không chỉ hoạt động ngoài đường, một số đối tượng này còn ngang nhiên vào tận nhà người dân, dùng súng điện để bắn chó.

Trên địa bàn huyện Lai Vung, thời gian gần đây tình trạng trộm chó còn xảy ra ở các huyện Lấp Vò, Châu Thành và thành phố Sa Đéc.
Lực lượng công an các địa phương cũng đã tăng cường mật phục ban đêm, tập trung triệt xóa nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp, đặc biệt là trộm chó.
Thời gian qua cũng đã liên tiếp bắt nhiều đối tượng cùng tan vật gây án.

Những nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp, đặc biệt là trộm chó.
Do tình hình hiện nay là cái trộm chó nó diễn biến như thế, đề nghị với bà con là cũng có cái quản lý chó mèo của mình trên địa bàn.
Khuyến cáo bà con thì trong quá trình phát hiện, chúng ta ghi nhận lại biển số, đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Sau đó thì chúng ta báo cáo lực lượng công an gần nhất để mà kịp thời bắt giữ.
Chúng ta không có đơn thân để mà ra đối phó với họ, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của mình.
Dự báo từ đây đến cuối năm, tội phạm trộm cắp tài sản trong đó có trộm chó sẽ gia tăng.
Do đó mỗi người dân cần có những biện pháp bảo vệ tài sản của mình.
Chó mèo nên được nuôi nhốt cẩn thận, tránh thả rông ngoài đường.
Điều này không chỉ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông mà còn tạo điều kiện cho đối tượng trộm ra tay.
Nếu chống trả đơn độc, người dân có thể gặp nguy hiểm bất cứ lúc nào.
Còn tại Lào Cai, 6 đối tượng đang có hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ và thuốc lá lậu.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an bắt quả tang.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Đình Kiên, Hà Minh Hải, Lý Văn Ba, Hoàng Văn Cao, Lò Sành Dìn, Đặng Văn Nam.
Tại thời điểm đột kích, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 đối tượng trên đang bốc rỡ số hàng.
Gồm 29 thùng cắt tông chứa tổng trọng lượng gần 500 kg pháo nổ, hơn 380 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận được một người đàn ông không quen biết đặt hàng.
Nên Hải đã liên hệ với một số chủ hàng bên phía Trung Quốc đặt mua pháo và thuốc lá, sau đó thuê người vận chuyển về Lào Cai.
cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.